Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc làm việc với Ban chỉ đạo Tây Nguyên.
Và lãnh đạo năm tỉnh Tây Nguyên bàn giải pháp khắc phục nắng hạn khắc nghiệt.
Sau sự cố sập cầu Gành tỉnh Đồng Nai, cắt đứt mạch tuyến đường sắt Bắc Nam.
Khiến một lượng lớn hàng hóa tại ga Hố Nai rơi vào tình trạng bị ùn ứ nghiêm trọng.
Tiếp tục thông tin về kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 13.
Trong ngày làm việc hôm nay, các đại biểu đã thảo luận tại tổ.
về kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Và kế hoạch 5 năm 2016-2020, kế hoạch sử dụng đất đai 5 năm giai đoạn 2021.
Và thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn có ý kiến khác nhau.
Của dự thảo luật tiếp cận thông tin.
Các đại biểu cho rằng 5 năm qua.
Các bộ ngành địa phương đã có nhiều nỗ lực linh hoạt sáng tạo.
Triển khai các nghị quyết của Đảng, Quốc hội.
Trong 5 năm qua, quy mô và tiềm lực của đất nước được nâng lên.
Kinh tế vĩ mô cơ bản ổn định, lạm phát giảm từ 11,75% năm 2010 xuống còn 0,6% năm 2011.
Chất lượng tăng trưởng có bước chuyển biến tích cực.
Đóng góp của khoa học, công nghệ tăng, năng suất lao động tăng bình quân 4,2% một năm.
Cao hơn giai đoạn trước, các cân đối lớn dần được cải thiện.
Tuy nhiên, đại biểu còn bày tỏ băn khoăn về nhiều vấn đề.
Như cơ cấu thu chi ngân sách, nợ công còn bất hợp lý.
Không đảm bảo chi thường xuyên, chi trả nợ, chi cho đầu tư phát triển.
Nợ chính phủ đã vượt trần, nợ công đang tiến đến ngưỡng cho phép.
5 năm qua, chi thường xuyên tăng nhanh.
Thời gian qua, có hiện tượng nhiều doanh nghiệp nhà nước đầu tư các dự án quan trọng.
Với tổng vốn lớn lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Nhưng có dự án chưa đi vào vận hành đã xin điều chỉnh chính sách liên tục.
Không những không đạt mục tiêu đảm bảo hiệu quả.
Mà còn trở thành gánh nặng cho nền kinh tế trong tương lai.
thảo luận về kế hoạch sử dụng đất năm năm giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Các đại biểu cũng kiến nghị cần có những biện pháp cụ thể.
Vừa quản lý để đảm bảo phát triển lâu dài, vừa tránh lãng phí trong sử dụng đất.
Cũng trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường.
Về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật tiếp cận thông tin.
Không để dân khát, dân đói và bị.
Dịch bệnh do nắng hạn gay gắt gây ra, đó là nội dung chính trong buổi làm việc.
Của Phó Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc với Ban chỉ đạo Tây Nguyên.
Và lãnh đạo 5 tỉnh Tây Nguyên diễn ra vào ngày hôm nay tại tỉnh Gia Lai.
Tính đến nay, hậu quả do hạn hán gây ra là rất lớn.
Tại tỉnh Gia Lai, tổng diện tích cây trồng bị hạn là hơn 13.000 hectare.
Trong đó có gần 3.000 hecta lúa mất trắng, hàng ngàn hecta cây công nghiệp.
Đang bị thiếu nước.
Ước tính thiệt hại do hạn hán gây ra trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Đến thời điểm này là hơn 151 tỷ đồng.
Báo cáo tình hình hạn hán của các tỉnh Tây Nguyên cho thấy.
Mùa vụ sản xuất năm 2016 sẽ bị giảm năng suất.
Và có hàng chục ngàn diện tích cây trồng sẽ mất trắng.
Bên cạnh đó, nhiều hộ dân ở tỉnh Gia Lai đang thiếu nước sinh hoạt.
Trọng điểm như các huyện Chư Sê, Chư Bư, Krông Ba, Đa Ba, Krông Cho.
Sau khi nghe lãnh đạo các tỉnh Tây Nguyên báo cáo tình hình hạn hán.
Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những giải pháp cấp bách.
Mà chính quyền và các ban ngành của các tỉnh thực hiện trong thời gian qua.
Đồng thời, Phó Thủ tướng cũng chỉ đạo một số giải pháp khắc phục trước mắt.
Chưa bao giờ mà Gia Lai nắng như thế này.
Đừng để dân thiếu nước mà phải đi cấp cứu chuyện này chuyện kia.
Ví dụ thế. Tình trạng có thể xảy ra không chứ?
Trong lúc mà hạn hán khô cằn nặng nề thế này.
Thì tôi thay mặt Chính phủ yêu cầu các công trình thủy điện.
Các cái hồ chứa.
Liên quan của ngành nông nghiệp.
Chủ tịch Ủy ban nhân tỉnh.
Chủ trì quyết định cái phương thức xả nước cần thiết.
Trên tinh thần là gì?
Là đảm bảo nước cho sinh hoạt, cho người dân, cho tưới tiêu cần thiết.
Chứ không phải ưu tiên cho phát triển.
Hiện nay, hầu hết các hồ chứa nước trên địa bàn các tỉnh đang xuống mức thấp.
Nếu tình trạng hạn hán tiếp tục kéo dài trong những tháng tới.
Thì năng suất các loại cây trồng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Để đối phó với tình hình hạn hán trong thời gian dài.
Phó Thủ tướng chỉ đạo.
người đào hẳn của tình hình đó

trái nước thăng chắc chắn hiệu quả và ngăn thức dự định được

Sáng cùng ngày, Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác.
Đã đến kiểm tra tình hình hạn hán ở xã Chư Don, huyện Chư Bư, tỉnh Gia Lai.
Và kiểm tra đập chứa nước Bayterga.
Đây là đập nước có vị trí quan trọng.
Nếu được đầu tư xây dựng sẽ cung cấp nước tưới cho hàng ngàn hectare cây trồng.
và phục vụ sinh hoạt cho bà con trên địa bàn huyện Chư Pưh.
Nên Phó Thủ tướng yêu cầu tỉnh Gia Lai và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Khảo sát đầu tư xây dựng đập nước này.
Để đảm bảo nước sinh hoạt và sản xuất lâu dài cho người dân.
Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã đến kiểm tra việc cung cấp nước cho người dân.
Tại các làng Rinh 1 và Rinh 2 thuộc xã Hơ Bông, huyện Chư Sê, Gia Lai.
Và tặng quà cho các hộ nghèo.
Thưa quý vị và các bạn, vào tối qua ngày 23 tháng 3.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân cũng đã tổ chức chương trình nghệ thuật.
Những mùa xuân chiến công.
tuyên dương và trao giải thưởng thanh niên công an tiêu biểu năm hai nghìn mười năm
Tuyên dương 60 chi đoàn mạnh, 85 đoàn viên thanh niên xuất sắc.
Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an đến dự và phát biểu.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Đã ghi nhận và nhiệt liệt biểu dương về 60 tập thể chi đoàn mạnh.
Gương đoàn viên có thành tích xuất sắc.
Đặc biệt là 20 gương đoàn viên đạt giải thưởng Thanh niên công an tiêu biểu năm 2015.
Đó là những tập thể có nhiều sáng tạo trong tổ chức các hoạt động cho tuổi trẻ.
Là những đoàn viên thanh niên mưu trí dũng cảm trong chiến đấu.
Vượt khó khăn gian khổ.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
Là thế hệ kế tục sự nghiệp đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Mong muốn mỗi cơ sở đoàn, mỗi đoàn viên thanh niên trong lực lượng công an.
Cần nhận thức sâu sắc trách nhiệm của mình.
Phấn đấu vươn lên hơn nữa.
Tổ chức và thực hiện tốt các phong trào thi đua.
Xung kích đảm nhận việc mới, việc khó.
Của đơn vị và những công trình.
Phần việc thanh niên.
Chương trình nghệ thuật và lễ tuyên dương lần này.
Góp phần tôn vinh, ghi nhận những công hiến.
Đóng góp của các thế hệ đoàn viên thanh niên công an đi trước.
Bồi đắp lý tưởng, lòng tự hào.
Ý chí phấn đấu cho tuổi trẻ công an nhân dân hôm nay.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Xây dựng lực lượng, xây dựng tổ chức đoàn.
Ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Ngày hôm nay tại Hà Nội.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân, Bộ Công an.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 85 năm.
Ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
hai mươi sáu tháng ba năm một nghìn chín trăm ba mươi một
6 tháng 3 năm 2016.
bảy mươi năm truyền thống đoàn thanh niên cộng sản hồ chí minh
bộ công an năm một nghìn chín trăm năm mươi sáu hai nghìn mười sáu
Và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Cho Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Bộ Công an.
Dự buổi lễ có Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Long Hải, Bí thư Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cùng đại diện lãnh đạo, nguyên lãnh đạo các tổng cục, bộ tư lệnh.
Các đơn vị thuộc bộ, các học viện, trường Công an Nhân dân.
Công an các đơn vị địa phương.
Và thế hệ cán bộ Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh các thời kỳ.
Nhân dịp này, Đại tướng Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cũng đã gửi thư chúc mừng các thế hệ cán bộ, đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân.
Trong thư chúc mừng, Bộ trưởng Trần Đại Quang nêu rõ.
Hòa nhịp với hoạt động của đoàn và phong trào thanh niên cả nước.
Phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang của Công an Nhân dân.
Đoàn viên thanh niên công an luôn luôn sung kích đi đầu.
Trong công cuộc đảm bảo an ninh trật tự.
Đã xuất hiện nhiều tấm gương đoàn viên, thanh niên.
Nêu cao phẩm chất tốt đẹp của người công an cách mạng.
Mưu trí, dũng cảm hy sinh trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần tô thắm truyền thống anh hùng.
Củng cố niềm tin yêu của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Mỗi đoàn viên, thanh niên công an cần nỗ lực học tập, tu dưỡng, rèn luyện.
Trau dồi bản lĩnh chính trị, cống hiến sức lực và trí tuệ.
Phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu xây dựng Tổ quốc.
ngày càng hùng cường, đất nước ngày càng giàu mạnh.
Bộ trưởng Trần Đại Quang tin tưởng rằng.
Được sự quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy, thủ trưởng công an các cấp.
Với bản lĩnh, trí tuệ, sức sáng tạo, tinh thần xung kích, tình nguyện của tuổi trẻ.
Đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân sẽ kế tục trung thành sự nghiệp cách mạng.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Kế thừa và phát huy thành tích của các thế hệ đoàn viên thanh niên đi trước.
Đoàn viên thanh niên và tuổi trẻ Bộ Công an đã đẩy mạnh các phong trào thi đua.
Các cuộc vận động với những nội dung thiết thực.
Động viên đoàn viên thanh niên hăng hái thi đua trong công tác, chiến đấu, lao động và học tập.
Tuổi trẻ Công an Nhân dân không ngừng cố gắng, nỗ lực.
Xây dựng hình mẫu thanh niên thời kỳ mới, tâm trong, trí sáng, hoài bão lớn.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Tô Lâm biểu dương và chúc mừng sự trưởng thành lớn mạnh.
Của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Bộ Công an trong 60 năm qua.
Đánh giá cao sự nỗ lực phấn đấu, đóng góp to lớn của các thế hệ cán bộ, đoàn viên công an cả nước.
Thứ trưởng Tô Lâm đề nghị các cấp ủy Đảng và lãnh đạo, chỉ huy các cấp trong Công an Nhân dân.
Cần tiếp tục quán triệt, thực hiện tốt các chỉ thị, nghị quyết của Trung ương Đảng.
Và nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác thanh niên Công an Nhân dân thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Quan tâm chăm lo tới tổ chức đoàn và đoàn viên, thanh niên.
Tạo mọi điều kiện để đoàn viên thanh niên cống hiến và trưởng thành.
Tôi kêu gọi các bạn đoàn viên thanh niên hãy cùng nhau rèn đức luyện tài.
Phát huy truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân và Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Ra sức học tập, rèn luyện, tiếp thu tinh hoa văn hóa, khoa học công nghệ hiện đại.
Để trở thành nguồn nhân lực có bản lĩnh chính trị vững vàng, có tri thức, có chất lượng.
Cống hiến xây dựng đất nước phát triển nhanh và bền vững, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Bộ Công an tiếp tục đóng góp vai trò là hạt nhân chính trị.
Nòng cốt trong phong trào thanh niên công an, lớp kế cận tin cậy của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Tô Lâm đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhất.
Cho Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Bộ Công an.
Đây là một trong những phần thưởng cao quý, thể hiện sự đánh giá cao của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đối với những thành tích chiến công của tuổi trẻ Công an Nhân dân.
Và phát huy truyền thống vẻ vang, sự trưởng thành không ngừng.
Của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Bộ Công an trong những năm qua.
Liên quan đến sự cố sập cầu Gành, cắt đứt mạch giao thông tuyến đường sắt Bắc Nam.
Ngành đường sắt đã lên kế hoạch lập 3 ga hiện có trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Làm nơi trung chuyển hành khách, hàng hóa từ Đồng Nai lên thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại.
Theo đó, ga Biên Hòa là địa điểm trung chuyển hành khách, ga Hố Nai trung chuyển hàng hóa.
Và ga Trảng Bom trung chuyển hàng container.
Nhưng do năng lực khai thác ga Hố Nai còn thấp nên công tác bốc dỡ hàng hóa tại đây diễn ra khá chậm.
Đã gây ra tình trạng ùn ứ. Ghi nhanh của phóng viên Đình Biên, ANTV Đồng Nai.
Tàu chở hàng từ Hà Nội về, ga Hố Nai trở nên chật chội.
Hàng loạt xe tải nối đuôi đậu dọc thân tàu hỏa để tiếp nhận hàng, chiếm hết cả các lối đi.
Xe tải từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, các tỉnh miền Tây chen chúc nằm la liệt để chờ nhận hàng.
Lấy ở đây thì nó hơi xa với nó hơi chật hẹp chút xíu so với trên ga trên Sóng Thần.
Cái phí đó thì cái đó là ở ngoài Hà Nội nó sắp xếp, nó phụ cấp thêm.
Để cho bên đây để mà cho bốc xếp đồ này kia.
Với bên xe nó thêm cái đường phí á.
Chị Trần Thị Cư, trạm trưởng trạm vận chuyển hàng hóa ga Sóng Thần.
Được cử xuống ga Hố Nai để hỗ trợ công tác bốc dỡ hàng hóa.
Ngoài chị, các nhân viên đường sắt cũng được cử xuống đây từ khi cầu Ghềnh bị sập.
Để thành lập một tổ chỉ đạo công tác bốc dỡ.
Do chật hẹp, việc tiếp nhận hàng hóa có chậm hơn ở ga Sóng Thần.
Một ngày chỉ giải quyết được một đoàn tàu chở hàng.
Chúng tôi đã cử.
Một cái bộ phận, một cái tổ chuyên trách.
Ở dưới trạm vận tải hàng hóa Sóng Thần.
Lên đây để trực tiếp phụ trách công tác xếp dỡ.
Và đôn đốc dỡ hàng để làm sao.
Mà cái đoàn tàu chuyên tuyến này bắt đầu về.
Thì phải hết rõ trong.
Từ sáng mà cho đến 0 giờ đêm.
Thì phải dỡ xong và xếp xong để chuyển bánh đi.
Chuyển đi ra phía Bắc.
Để đón các đoàn tàu khác về.
Nay chỉ có một đường ray để tiếp nhận một đoàn tàu.
Do đó, đoàn tàu khác muốn đến.
Phải chờ đoàn tàu này bốc dỡ hàng xong.
Trong trường hợp hàng hóa tồn đọng.
Ngành đường sắt cũng đã có kế hoạch dự phòng.
Ở đây thì không thể ùn tắc ở đây được.
Vì nếu ùn tắc ở đây thì không giải quyết được vấn đề gì.
Mà bắt buộc phải nếu gởi gá.
Thì ở các ga ở phía trước này.
Tức là ngoài bên trên.
Từ các cái khu.
Các cái ga ở ngoài khu đoạn Bình Thuận.
Dự kiến trong vòng 20 ngày tới.
Ngành đường sắt khẩn trương cải tạo.
Đắp thêm đường xếp dỡ tại ga Hố Nai, Trảng Bom.
Để đáp ứng nhu cầu trung chuyển hàng hóa.
Còn hiện tại.
Ngành đường sắt vẫn tổ chức vận tải.
Trên hạ tầng sẵn có.
Do năng lực của ga Hố Nai, Trảng Bom còn hạn chế.
Nên phần nào đã ảnh hưởng đến kế hoạch.
Vận chuyển hàng hóa của ngành đường sắt.
Chúng tôi đang đi khảo sát.
Để mà có những cái giải pháp.
Nâng cao cái hạ tầng ở đây.
Ví dụ như thêm đường.
Thêm khả năng bốc xếp ở đây. Ở đây.
Và Trảng Bom để cho cái giải phóng mặt bằng.
Việc khắc phục cầu ghềnh.
Cần phải có thời gian.
Với phương án xây dựng những trụ mới.
Và thay thế những dầm cầu cũ.
Thời gian phải mất từ 3 đến 4 tháng mới xong.
Do đó, để giải tỏa hàng hóa.
Hành khách thì việc cải tạo.
Nâng cấp các ga làm địa điểm trung chuyển.
Là cấp bách nhất hiện nay.